Tin bão số 6, vào hồi 16 h ngày hôm nay, ngày 7 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây của quần đảo Trường Sa là khoảng 380 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11, giật tới cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão hầu như ít di chuyển, sau đó có khả năng đổi hướng, di chuyển chậm về phía Tây và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 8 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,2 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 270 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật tới cấp 15.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh.
Phía bắc vĩ tuyến 11,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến.